Tạo không ngừng nghỉ. Giáo sư Vũ Khiêu, tên thật là Đặng Vũ Khiêu, sinh năm 1916 trong một gia đình giàu truyền thống hiếu học và yêu nước.
Tại làng Hành Thiện, xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Sau này, ông đi du học từ Pháp, Trung Quốc và đặc biệt là sang cả châu Âu.
Nên tất cả truyền thống quê hương, dòng họ và điều kiện học hành như vậy.
Đã tạo cho cụ một môi trường thuận lợi để tích lũy kiến thức. Giáo sư Vũ Khiêu là một tấm gương không phải chỉ ở cái góc độ của một nhà khoa học uyên bác.
đạo sư vũ khiêu là một tấm hương
Tích cực để động viên mọi người làm việc. Từ năm 1947, giáo sư Vũ Khiêu đã lên chiến khu Việt Bắc.
Và từng đảm nhận rất nhiều cương.
Vị công tác có tính chất lãnh đạo quản lý.
Thế nhưng, thiên hướng của giáo sư là sáng tạo.
Nên ông được nhớ tới với vai trò là người khai phá mở đầu.
Ở một số lĩnh vực có tính chất liên ngành còn mới mẻ với Việt Nam khi đó.
Như ngành xã hội học, mỹ học.
Ông là một trong những người được phong hàm giáo sư đầu tiên ở Việt Nam.
Và đã xuất bản hàng trăm cuốn sách viết chung và viết riêng.
Ở nhiều lĩnh vực triết học, đạo đức học, văn học, nghệ thuật, văn hóa, xã hội.
Nghiên cứu và giới thiệu thơ văn.
Viết về các danh nhân, nhà văn hóa, nhà văn Việt Nam.
Như Nguyễn Trãi, Cao Bá Quát, Ngô Thì Nhậm, Nguyễn Đình Chiểu.
Tác phẩm lớn nhất là bộ sách 3 tập dày gần 1.500.
Trăm trang cuốn Bàn về văn hiến Việt Nam.
Giáo sư Vũ Khiêu là một nhà khoa học lớn.
Một cây đại thụ của khoa học xã hội Việt Nam.
Ở cái thế kỷ 20 và 21.
Ở giáo sư đấy là cả một cái kho tàng trí tuệ.
Rất là phong phú.
Mà lại là ngày càng bổ sung và phát triển.
Đây là một điều kỳ lạ đấy.
Và giáo sư là một trong những người.
Am hiểu cội nguồn văn hóa của dân tộc ta.
Và từ cái am hiểu cái cội nguồn văn hóa của dân tộc ấy,
Cho nên là giáo sư đã thể hiện trên các lĩnh vực.
Như văn, sử, triết học, rồi đạo đức học.
Thế rồi mỹ học, rồi là tư tưởng Hồ Chí Minh, vân vân.
Hơn 105 năm sống trên dương gian.
Và hơn 70 năm hoạt động cách mạng.
Giáo sư Vũ Khiêu được vinh danh là một công dân tiêu biểu.
Một triết gia trong cách mạng, nghệ sĩ giữa anh hùng.
Từ tuổi 85 rồi 90, 95 và cả khi đã ngoài 100 tuổi.
Giáo sư anh hùng lao động Vũ Khiêu.
Vẫn luôn không ngừng sáng tạo trên từng bài viết, trên từng trang sách.
Ông vẫn luôn là tấm gương lao động đầy trách nhiệm.
Cho cả thế hệ trẻ noi theo.
Như cả nước bất cứ ở đâu muốn có được một cái đôi câu đối xứng tầm.
Ở một cái di tích nào đó đấy thì không ai khác, người ta nghĩ ngay đến giáo sư Vũ Khiêu.
Giáo sư Vũ Khiêu mất đi thì chúng ta mất đi một cái vĩ nhân.
Theo cái hướng là một cái sự kết hợp hài hòa đến cái mức mà thành nghệ thuật như thế đấy.
Thì chúng ta rất khó tìm ngay được cái người nào đó bù đắp thay thế.
Giáo sư Vũ Khiêu được trao tặng giải thưởng Hồ Chí Minh về khoa học công nghệ đợt 1 năm 1996.
Cho cụm các công trình Anh hùng và nghệ sĩ năm 1972.
Góp phần nghiên cứu cách mạng tư tưởng và văn hóa năm 1987.
Người trí thức Việt Nam qua các chặng đường lịch sử.
năm hai nghìn vũ khiêu được giải thưởng hồ chí minh về khoa học công nghệ đợt một năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người để tiến hành điều tra xử lý nghiêm hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Quyết định này được ban hành vào sáng ngày 1 tháng 10 sau khi huyện Cẩm Xuyên có 2 ca nhiễm COVID-19 tại xã Cẩm Lộc và Cẩm Lĩnh.
Theo kết quả điều tra dịch tễ ngày 16 tháng 9, bệnh nhân nam sinh năm 1995 có địa chỉ tại thôn Minh Lộc, xã Cẩm Lộ, huyện Cẩm Xuyên.
Đưa bố đi điều trị ở Bệnh viện Việt Đức Hà Nội, về địa phương ngày 28 tháng 9 và được trạm y tế xã Cẩm Lộc hướng dẫn cách ly y tế tại nhà.
Tuy nhiên, ngày 29 tháng 9, bệnh nhân này đã sang nhà bạn ở thôn 2, xã Cẩm Lĩnh, lấy hồ sơ bằng lái, ăn uống tại quán Phồn Vinh và nghỉ tại nhà nghỉ Quỳnh Anh, Cẩm Nhượng.
Ngày 1 tháng 10, bệnh nhân có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ca bệnh thứ hai là bệnh nhân nam sinh năm 1999 ở thôn 2 xã Cẩm Lĩnh, là người tiếp xúc gần với bệnh nhân nói trên.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố 6 bị can trong một đường dây ghi số đề quy mô lớn, mỗi tháng giao dịch trên 10 tỷ đồng để điều tra về tội đánh bạc.
Cầm đầu đường dây này được xác định là Hồ Thị Thanh Nhi, 36 tuổi, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là đường dây số đề lớn hoạt động rất tinh vi từ cuối năm 2020.
Mỗi ngày, Nhi cùng đồng bọn sẽ đứng ra ghi số đề cho những người có nhu cầu.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột. Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả xổ số của các đài như miền Bắc, Đà Nẵng, Khánh Hòa, rồi tính toán thắng thua với các con bạc.
Để đối phó với lực lượng công an, các đối tượng liên tục thay đổi vị trí ghi số đề và thường chọn những nơi vắng vẻ, ít người qua lại.
Bước đầu công an đã làm rõ, mỗi ngày đường dây này ghi số đề cho các con bạc từ 300 đến 400 triệu đồng.
Trung bình mỗi tháng, số tiền giao dịch ghi số đề trên 10 tỷ đồng. Một nhóm đối tượng.
Lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu đất trống trên địa bàn ấp Sơn Đông, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ đã bị công an tỉnh Vĩnh Long triệt xóa, thu giữ nhiều tiền và tang vật.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an đã bắt quả tang và tạm giữ được 5 đối tượng tham gia lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một bộ dụng cụ dùng để chơi tài xỉu.
Số tiền 5 triệu đồng trên chiếu và tạm giữ trên người các đối tượng 34 triệu đồng.
Qua làm việc, trong số người tham gia đánh bạc này có người đến từ tỉnh Long An và Trà Vinh.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Ba bị can có vai trò giúp sức cho bị can Trần Văn Bảy, trú tại xóm Minh Xuân, xã Minh Hợp, huyện Quỳ Hợp, tổ chức khai thác đá trái phép vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An khởi tố.
Ba bị can gồm.
Uông Lý Lâm chú tỉnh Hà Tĩnh, Lê Hùng Cường, Nguyễn Văn Hào cùng chú huyện Quỳ Hợp tỉnh Nghệ An.
Cả ba bị can bị khởi tố về hành vi đồng phạm với vai trò giúp sức cho bị can Trần Văn Bảy tổ chức khai thác đá trái phép tại núi Phá Cụm, xóm Kèn, xã Châu Lộc, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan chức năng đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở đối với ba bị can trên.
Như vậy, tính đến thời điểm này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố 5 bị can trong vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên xảy ra vào ngày 13 tháng 7 năm nay tại xóm Kèn, xã Châu Lộc, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Mỹ Hạnh. Xin mời chị Mỹ Hạnh. Vâng, chị Hiền Minh. Mời quý vị cùng tôi điểm qua một số thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các trang báo ra sáng ngày hôm nay. Ở trên báo Công an Nhân.
xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên mỹ hạnh xin mời chị mỹ hạnh

Dân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đều đánh giá cao tinh thần của Việt Nam, những nỗ lực của Đảng.
Nhà nước trong công tác phòng chống dịch bệnh, đồng thời khẳng định những chủ trương chính sách.
Của Đảng, Nhà nước, trong đó có quỹ vaccine thời gian qua là hết sức cần thiết, khẳng định những.
Vi phạm luật pháp trên không gian mạng trên đất nước Việt Nam đều bị xử lý nghiêm theo quy định.
Của pháp luật.
Theo báo Lao động thì Việt Nam đứng ở thứ 83 trên tổng số 180 quốc gia trên thế giới được đánh giá.
Về chỉ số phục hồi trong đại dịch COVID-19. Theo dữ liệu từ The Global COVID-19 Index, gọi tắt.
Là GCI tại khu vực Đông Nam Á ASEAN thì Việt Nam ở vị trí thứ tư về khả năng phục hồi trong đại dịch.
Trong đó chỉ số phục hồi có xu hướng tăng ổn định đạt 55,86 trên 100 điểm. Ngược lại, chỉ số.
Về mức độ nghiêm trọng của dịch bệnh liên tục giảm về mức là 34,93 trên 100 điểm.
Theo thông tin, kể từ ngày 22 tháng 9, số ca nhiễm được phát hiện và điều trị liên tục giảm cho thấy.

Soát được dịch bệnh và dự báo trong tương lai gần đến giữa tháng 10, số ca nhiễm sẽ tiếp tục giảm.
Tuy nhiên thì Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhấn mạnh là cộng đồng quốc tế cần nhìn nhận và sử dụng đồng bộ chỉ số GCI.
Vì mục đích vị tha của nó, tức là để xác định các nhóm quốc gia thành viên có các phương pháp ứng phó với dịch bệnh.
Hay nhất để thu thập, chứ không phải là xem xét xếp hạng tuyệt đối, vì có thể tạo ra sự nhạy cảm tiềm ẩn giữa các quốc gia thành viên.
Báo Kinh tế Đô thị đề cập đến vấn đề ở thời điểm hiện tại, đó là bao giờ sinh viên được trở lại trường. Đây là vấn đề được toàn xã hội quan tâm.
Vào sáng ngày 2 tháng 10, trao đổi với tuổi trẻ, đại diện các thành viên của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết là vẫn chưa có kế hoạch tổ chức dạy trực tiếp và sinh viên các khóa đã học trực tuyến trở lại.
Trước đó vào ngày 1 tháng 10, Ban Giám đốc Đại học Quốc gia Tp Hcm có văn bản đề nghị các đơn vị thành viên và trực thuộc.
Xây dựng kế hoạch hoạt động.
Trong tình hình mới, từng bước đưa công tác giảng dạy, nghiên cứu khoa học và các hoạt động đi vào ổn định.
Đồng thời đáp ứng các tiêu chí phòng chống dịch COVID-19 của địa phương.
Ông Tăng Hữu Thủy, giám đốc Trung tâm Quản lý Ký túc xá Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết lãnh đạo Đại học Quốc gia Tp hcm đã giao đơn vị này chuẩn bị văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố.
Và tỉnh Bình Dương để tiếp tục nhận lại ký túc xá, chuẩn bị tiếp nhận sinh viên trở lại.
Hiện ký túc xá đã tiếp nhận online 26.000 sinh viên cũ và dành khoảng 10.000 chỗ cho tân sinh viên.
Tuy nhiên, cả hai khu A, B của ký túc xá thì hiện vẫn đang được trưng dụng làm bệnh viện dã chiến và nơi cách ly tập trung. Mời quý vị cùng tiếp tục đồng.
Xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Chiều tối ngày 2 tháng 10, Công an huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh đã tiến hành làm việc với 4 đối tượng.
Có hành vi gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 4 giờ 30 phút ngày 2 tháng 10, tại chốt kiểm tra y tế cầu Cổ Chiên thuộc xã Đại Phước, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Có rất đông người dân Trà Vinh, Vĩnh Long, Sóc Trăng từ tp hcm và các tỉnh lân cận về địa bàn.
Tại đây, trong lúc lực lượng chức năng khẩn trương tiến hành kiểm tra thông tin, hướng dẫn người dân thực hiện.
Thủ tục khai báo y tế theo quy định thì các đối tượng Thạch Keo Lai, Thạch Lập, Nguyễn Ngọc Thanh và Trần Văn Rỡ.
Đều ngụ tỉnh Trà Vinh đã có hành vi hô hào, lôi kéo nhiều đối tượng đi cùng gây rối trật tự công cộng.
Phá rào chắn để vượt chốt, đối tượng Lập đạp ngã hàng rào gây thương tích cho lực lượng công an.
Tiếp đó đánh lực lượng y tế, ném bình nước vào người thi hành công vụ. Sau khi vượt chốt được một đoạn.
Các đối tượng đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ. Tại cơ quan công an bước đầu.
Các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Cũng trong ngày 2 tháng 10, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đã bắt giữ thành công đối tượng.
Truy nã Nguyễn Huỳnh Đức, 26 tuổi, quê tỉnh Cà Mau, sau gần 5 năm lẫn trốn về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ công an, vào khuya ngày 12 tháng 12 năm 2016, Đức cùng đồng bọn dùng hung khí nón bảo hiểm.
Đánh anh Hoàng Khắc Đạt ngụ huyện Nhân Trạch gây thương tích nhẹ. Thấy vậy anh Hoàng Trọng Tuấn.
Ngụ huyện Nhân Trạch vào can ngăn thì bị Đức cùng đồng bọn đánh gây thương tật 30% rồi nhanh chân bỏ trốn.
Công an huyện Nhân Trạch ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Huỳnh Đức.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 1 tháng 10, công an huyện Nhân Trạch phối hợp công an huyện Trần Văn Thời.
Tỉnh Cà Mau tiến hành bắt giữ Đức khi y đang lẫn trốn ở xã Lợi An sau gần 5 năm gây án.
Chiều ngày 2 tháng 10, đại diện Bộ Công an cho biết đã nhận được tin báo tố giác tội phạm và đơn tố cáo.
Một số cá nhân trong hoạt động gây quỹ quyên góp từ thiện hỗ trợ cho người dân miền Trung bị lũ lụt.
Bộ đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Hình sự thụ lý kiểm tra và xác minh nguồn tin.
Nhiều tài khoản cá nhân kêu gọi ủng hộ cho đồng bào miền Trung trong cơn lũ năm hai nghìn.
Không ít do nghệ sĩ khởi xướng, trở thành tâm điểm dư luận từ đầu năm 2021 đến nay.
Bộ Công an xác nhận đã nhận được tin tố giác tội phạm và đơn tố cáo liên quan đến các cá nhân này.
Cục Cảnh sát hình sự thụ lý và đã phối hợp với các ngân hàng rà soát xác định những tài khoản huy động tiền từ thiện.
Để làm rõ việc tiếp nhận quyên góp và quá trình giải ngân. Đồng thời đơn vị.
Cũng phối hợp với Ủy ban Nhân dân và Mặt trận Tổ quốc các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi để xác định số tiền hàng mà các cá nhân tiến hành cứu trợ từ thiện tại các địa phương.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn mời làm việc với một số cá nhân tổ chức.
Đề nghị cung cấp thông tin có liên quan để sớm có kết luận về vấn đề này.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào những ngày nới lỏng giãn cách xã hội.
Và theo quy luật thì vào đầu tháng 10 hàng năm, triều cường sẽ đạt ở mức cao nhất.
Chính vì vậy thì nhiều người dân tại các địa bàn trũng thấp thường xuyên bị ngập nước.
Do triều cường đã chủ động có những phương án ứng phó để giảm thiểu thiệt hại đến mức thấp nhất.
Con đường Phú Định thuộc phường 16 quận 8 tp hcm.
Chi chít ổ voi, ổ gà của dự án cải tạo môi trường nước đang dang dở.
Và những vũng nước tù do triều cường dâng những ngày vừa qua.
Nằm cạnh kênh Tàu Hủ Bến Nghé, trải qua 3 tháng ròng rã.
Chiến đấu với dịch chưa xong, nay người dân tại đây lại chuẩn bị đối mặt với triều cường cuối năm. Nước nó ngập quá rồi cũng đâu dẫn xe ra được đâu, phải tấn lại rồi, phải nếu nó ngập nữa thì tấn lên nữa, rồi phải để cái xô với cái đồ múc nước tát ra, đổ ra, tát nào mà thấy nó hết thôi à. Người dân ở đây là mong muốn cái bờ kè này làm sớm để hoàn thành sớm cho bà con chúng tôi để trở về vị trí ban đầu. Chứ lúc nào tôi cũng ở đây là giống như là nước ngập.
Câu chuyện nước dân, nhà được nâng những bậc tam cấp cao cả mét.
Đã không còn mới với người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, trước thực trạng nền đất ngày càng sụt lún nghiêm trọng và biến đổi khí hậu.
Đôi khi nhà nâng cũng không kịp khi nước dâng.
Triều cường đã gây thiệt hại về mọi mặt cho cuộc sống của người dân thành phố trong những năm qua.
Theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ.
Triều cường những tháng cuối năm nay được dự báo sẽ xấp xỉ với đỉnh triều năm 2022.
Vượt mức báo động 3 từ 1,70 m đến 1,75 m.
Chưa tính đến hình thái thời tiết mưa lớn sẽ gây ngập trên diện rộng.
Đối với các địa bàn vùng trũng thấp, ven kênh rạch.
Nếu không có chuẩn bị ứng phó thì thiệt hại sẽ là rất lớn.
Những tháng cuối năm đó, thì thường là gió mùa đông bắc rất là mạnh.
Cho nên nó là nó sẽ đẩy cái thủy triều ở ngoài biển vào sâu trong đất liền.
Và thứ hai nữa đó thì những tháng cuối năm thì cũng là thường là cái mùa lũ.
Của sông Mekong.
Thì chúng ta biết rồi, lũ sông Mekong là nó đổ về cái đầu nguồn sông Cửu Long chúng ta.
Mùa triều cường tại tp hcm đã đến, vừa lo chống dịch, vừa lo chống ngập, khổ chồng lên khổ.
Tuy nhiên, thay vì trông chờ vào các dự án chống ngập ngăn triều từ lớn đến nhỏ.
Đang ì ạch không thể về đích do dịch Covid-19 hoặc nhiều nguyên nhân khác nhau.
Người dân tp hcm, đặc biệt là các vùng trũng thấp, cũng đã có những chuẩn bị nhất định để sẵn sàng.
Để bắt đầu những ngày tháng chạy đua với con nước trong cuộc sống bình thường mới.
Tiếp tục với một vấn đề văn hóa đáng chú ý, sau khi công bố đổi quốc tịch từ một tác phẩm Việt Nam.
Thành một tác phẩm Singapore thì phim Vị của đạo diễn Lê Bảo tiếp tục được vinh danh.
Tại một liên hoan phim ở châu Á.
Thực tế đáng tiếc này dấy lên nhiều điểm cần thay đổi trong luật điện ảnh.
Trong tối ngày 2 tháng 10, các nhà làm phim và giám tuyển tiếp tục kiến nghị.
Cần có những luồng xanh cho tác phẩm tranh giải tại Liên hoan phim quốc tế.
Để mở rộng cơ hội quảng bá văn hóa.
Nhiều nhà làm phim tham gia sản xuất tác phẩm tranh giải, trình chiếu liên hoan phim uy tín tại châu Âu.
Như Phan Đăng Di, Nguyễn Hoàng Điệp, Phan Gia Nhật Linh và Trần Thanh Huy.
Đã chỉ ra quy trình khiến nhiều tác phẩm rơi vào cảnh phạm luật điện ảnh. Không, bà làm phim kiểu nói mấy cô bé gái Sài Gòn chút.
Nhiều liên hoan phim chỉ cần nộp bản dựng thô cho các nhà giám tuyển.
Thì đã có thể nhận cơ hội đi sâu vào vòng tranh giải tiếp theo.
Tuy nhiên, Cục Điện ảnh Việt Nam chỉ tham gia kiểm duyệt cấp phép cho tác phẩm đã hoàn thiện.
Độ chênh thời gian đó đã khiến nhiều tác phẩm tham gia sự kiện điện ảnh khi chưa kịp có giấy phép phát hành.

Thành cái người mà đã phạm luật. Nếu như cứ đúng theo cái quy định của luật, tức là 15 ngày sau bạn mới nhận được công văn trả lời, xong bạn bắt đầu mới sửa chữa những cái gì mà hội đồng duyệt yêu cầu, thì mình nghĩ là tất cả các nhà làm phim đều sẽ bị.
Từ độ chênh thời gian gây khó khăn cho các nhà sản xuất nộp phim dự thi liên hoan phim.
Đặc biệt các nhà làm phim độc lập có ít kinh phí.
Đề xuất đầu tiên là nên có một luồng xanh cho những tác phẩm này.
Luồng xanh đó bao gồm có quy trình duyệt và tư duy cởi mở với tác phẩm mang tính quảng bá văn hóa cao này.
Có thể thành lập riêng một hội đồng thẩm định cho những phim này.
Hội đồng này hoạt động phi lợi nhuận, không hưởng lương, phụ cấp trích ra từ quỹ điện ảnh.
Hoặc các khoản đầu tư vào điện ảnh khác mà hàng năm nhà nước vẫn cấp cho ngành.
Thứ hai, bộ tiêu chí mà hội đồng này sử dụng sẽ là một bộ tiêu chí riêng.
Trên cái quan điểm là mở hơn cho những cái sáng tạo.
Thứ ba là sẵn sàng cấp visa cho những cái phim được chiếu trong liên hoan phim quốc tế.
Ngay cả khi phim chưa ra được bản cuối.
Nếu phim đáp ứng được các tiêu chí riêng đã được quy định.
Đã được hội đồng nêu trên chấp thuận. Visa này không có giá trị như giấy phép phổ biến.
Nhưng cho phép bộ phim mang quốc tịch Việt Nam được tự do trình chiếu ngoài Việt Nam. Mai nhận ra.
Mở rộng hơn đối tượng được hưởng luồng xanh là quy trình duyệt phim có yếu tố nhân sự nước ngoài.
Quy định hiện hành yêu cầu phim có nhân sự vốn đầu tư nước ngoài phải trình kịch bản trước để tiền kiểm.
Tuy nhiên, cấu trúc gọi vốn cho phim hiện nay đang linh hoạt.
Nhiều bộ phim phải sản xuất ở dạng thô mới tiếp tục kêu gọi vốn.
Hoặc kêu gọi đóng góp sáng tạo từ ekip nước ngoài.
Do đó cần cởi mở hơn với các tác phẩm dạng này, chỉ kiểm duyệt thành phẩm để quyết định phát hành.

Kịch bản mà trước đây mình hay phải mắc phải. Phim Ròm của đạo diễn Trần Thanh Huy từng được góp ý và đóng góp đầu tư từ đạo diễn Bảo Nguyễn và Trần Anh Hùng.
Tuy nhiên, do đăng ký là bộ phim toàn bộ nhân sự Việt Nam.
Nên theo luật không thể ghi nhận đóng góp của hai đối tác sau, dù công sức của họ rất đáng kể.
Phim Vị của đạo diễn Lê Bảo cũng có vi phạm tương tự khi là sản phẩm đồng sản xuất bởi nhiều quốc gia.
Nhưng không trình duyệt kịch bản trước khi bấm máy.
Bất đồng tiếng nói của hai trong số nhiều trường hợp trên đang cần sự cảm thông của Cục Điện ảnh.
Để xem xét điều chỉnh trong luật điện ảnh đang sửa đổi.
Vừa rồi là những cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Thiết lập hành lang xanh được coi là cơ hội mở lại các tuyến bay nội địa an toàn trong trạng thái bình thường mới. Cùng Sống đẹp ngày hôm nay gặp gỡ đội hình lưu động tạo điểm quét mã QR giúp người dân. Thưa quý vị, hiện nhiều tuyến đường tại nước ta, đặc biệt.
Là các tuyến liên thôn, liên xã hay liên huyện, việc trang bị các hệ thống thiết bị đảm bảo an toàn như biển hiệu phản quang hay hệ thống chiếu sáng còn rất sơ sài. Bên cạnh đó là ý thức tham gia giao thông của một bộ phận người dân.
các tuyến bay nội điện an toàn trong trạng thái bình thường mới